Có 20 tỉnh là Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Vâng, thưa quý vị, Hà Tĩnh vừa ghi nhận thêm 5 người trong một gia đình ở tổ dân phố 6 thuộc thị trấn Thạch Hà, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh dương tính với COVID-19.
Những ca bệnh này có liên quan đến khu vực siêu lây nhiễm là bãi tắm biển Xuân Hải thuộc huyện Lộc Hà.
Như vậy là đến thời điểm này Hà Tĩnh đã có 47 trường hợp dương tính với COVID-19, trong đó riêng huyện Hương Sơn là 9 người.
Và ngày hôm nay, lãnh đạo UBND tỉnh Hà Tĩnh đã trực tiếp xuống huyện Hương Sơn để kiểm tra về công tác phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương này.
Tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành quyết định cách ly toàn bộ khu vực thôn 1 xã Sơn Trường gồm 51 hộ.
Nhân khẩu và cách ly khu vực thuộc thôn Đại Vường, xã Sơn Phú và tổ dân phố 4, 6, thị trấn Phố Châu, gồm 74 hộ gia đình, 251 nhân khẩu từ 18 h ngày 12 tháng 6.
Lập 5 chốt liên ngành kiểm soát người và phương tiện ra vào các tuyến đường tại khu vực phong tỏa.
Công an huyện Hương Sơn huy động 35 cán bộ chiến sĩ kiểm soát an ninh trật tự tại 5 chốt phong tỏa và phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành truy vết F1, F2.
Ban giám đốc công an tỉnh đã điều động 20 cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Đức Thọ tăng cường cho công an Hương Sơn phòng chống dịch.
Làm việc với lãnh đạo huyện Hương Sơn, Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu chính quyền huyện Hương Sơn tập trung lực lượng phong tỏa khu vực có bệnh nhân dương tính, tiến hành truy vết F1, F2, F3.
Lực lượng y tế tập trung huy động lực lượng đảm bảo quân số phòng dịch hiệu quả, biểu dương tinh thần cố gắng nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an tại các chốt kiểm dịch.
Cũng tại Hà Tĩnh, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới mà từ ngày hôm qua cho đến rạng sáng ngày hôm nay ngày 13 tháng 6, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã có mưa to đến rất to kèm theo gió giật mạnh.
Mưa lớn đã khiến cho các chốt kiểm soát dịch bệnh bị ngập úng, thấm rột và tốc mái.
Sáng nay khi bão số 2 vừa đi qua, những chiến sĩ tuyến đầu chống dịch của Công an Hà Tĩnh đã nhanh chóng gia cố lại lều bạt.
Tái thiết lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch trên địa bàn, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ, sẵn sàng đương đầu với mọi khó khăn để bảo vệ nhân dân.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh 12A, các lực lượng đang dựng lại lều bạt, sắp xếp lại các vật dụng công cụ hỗ trợ, bởi mưa gió đã làm ẩm ướt.
Khó khăn vất vả là thế, nhưng những cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch vẫn vững vàng trong cuộc chiến vừa chống dịch vừa chống bão.
Tiếp tục bị đe dọa bởi những vụ sạt lở như thế này.